Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng phối hợp với đoàn chuyên gia của Hoa Kỳ và Vương quốc Anh.
Vừa tổ chức trao đổi chuyên môn và lập kế hoạch huấn luyện thực hành trên bộ.
Trang bị cho bệnh viện giã chiến cấp 2, tiến tới chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đây là lần trao đổi chuyên môn sau cùng giữa Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam với các chuyên gia của Hoa Kỳ và Vương quốc Anh.
Để đi đến thống nhất lập kế hoạch nội dung thực hành huấn luyện trên bộ.
Cụ thể là các tình huống diễn tập, kỹ năng quân sự, khả năng ứng biến nhanh với mọi tình huống.
Nhằm trang bị cho bệnh viện giã chiến cấp 2 sẵn sàng triển khai tới phái bộ khi có yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Việc trao đổi chuyên môn lần này đã góp phần tăng cường công tác phối hợp.
Hiệp đồng giữa các cơ quan của Bộ Quốc phòng Việt Nam với các cơ quan chuyên gia quân sự của Hoa Kỳ và Vương quốc Anh.
Đây cũng là cơ hội tốt để Việt Nam nghiên cứu, tham khảo thêm các kinh nghiệm và kiến thức của nước bạn.
Trong tổ chức huấn luyện thực hành, duy trì và vận hành thành công bệnh viện giã chiến cấp hai.
Để áp dụng vào thực tế triển khai của Việt Nam tại Nam Sudan.
Dự kiến các nội dung thực hành sẽ diễn ra vào tháng 9 năm 2017 tại Việt Nam.